Ngày hôm nay 11 tháng 4, Công an thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã bắt quả tang hai nhóm thanh niên.
Gồm cả nam và nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy tại khách sạn Lâm Anh, thành phố Việt Trì.
Nhóm thứ nhất ở phòng số 307, lực lượng chức năng đã bắt giữ 13 đối tượng đang tụ tập sử dụng ma túy tổng hợp.
Tăng vật thu giữ tại chỗ gồm 18 viên ma túy tổng hợp, ba gói ni lông trắng chứa chất ma túy dạng ketamin.
Nhóm thứ hai tại phòng 407, lực lượng công an đã bắt giữ 4 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 26 viên ma túy tổng hợp, ba gói ni lông bên trong có chứa chất ma túy dạng ketamin.
Hiện công an thành phố Việt Trì đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.